Theo ước tính, khoảng 2 đến 3% dân số thế giới mắc vẩy nến.
Tuy đây là một bệnh lành tính, không lây nhưng lại gây ảnh hưởng nặng nề đến đời sống thể chất, tinh thần và tâm lý cho người bệnh.
Trong nhiều năm qua, Việt Nam luôn là quốc gia thành viên tích cực trong việc tuyên truyền điều trị đúng cách bệnh vẩy nến.
Cũng như áp dụng những phương pháp điều trị hiện đại để mở ra hy vọng cho những bệnh nhân mắc căn bệnh này.
Em Trung Ngọc Thuyên, người dân tộc Nùng, mắc vẩy nến từ khi 2 tháng tuổi.
Gia đình lại thường xuyên hái lá rừng về đắp lên, khiến da em ngày càng bong tróc, mưng mủ.
Sau 10 ngày điều trị tại Bệnh viện Gia Liễu Trung ương, hiện tình trạng bệnh nhi đã thuyên giảm 80% và được cho xuất viện.
Theo các bác sĩ, cho đến hiện tại vẫn chưa có cách nào chữa khỏi hoàn toàn bệnh vẩy nến.
Thế nhưng, chính thói quen chữa bệnh theo mẹo, đắp lá hoặc điều trị bằng corticoid khá phổ biến lâu nay.
Không những khiến bệnh không khỏi mà còn phản tác dụng và gây ra nhiều.
Biến chứng. Khi mà bệnh nhân sử dụng thuốc nam hoặc tiêm K-cort thì cái tổn thương của bệnh nhân hết rất nhanh.
Có thể chỉ sau vài ngày hoặc một tuần gần như sạch hoàn toàn.
Thế nhưng sau khi mà bệnh nhân dừng thuốc thì cái tổn thương nó bùng lại sẽ rất là nặng nề, nó sẽ có.
Bệnh nhân đang từ cái vảy nến thể thông thường thôi, bệnh nhân sẽ chuyển sang những cái thể nặng.
Và theo một nó giống như là một cái vòng xoắn, bệnh nhân lại tiếp tục tìm đến những cái phương pháp như là thuốc nam hoặc ca cót.
Và như vậy thì bệnh nhân cứ dùng mãi dùng mãi.
Khi bệnh nhân dùng nhiều như thế.
Thì sẽ gây ra hậu quả là suy tuyến thượng thận.
Và cái thứ hai còn rất nhiều tác dụng phụ của corticoid nữa.
Tuy nhiên, vảy nến nếu phát hiện kịp thời và điều trị đúng cách có thể khống chế được.
Những phương pháp hiện đại điều trị bệnh vẩy nến bằng chiếu UVB giải hẹp và tiêm thuốc sinh học.
Đã mở ra hy vọng cho những bệnh nhân mắc căn bệnh này.
Cách đây một năm, anh Toàn biết đến và quyết định điều trị bằng phương pháp chiếu UVB giải hẹp.
Cho đến nay, căn bệnh này đã không còn ảnh hưởng nhiều.
Đến cuộc sống của anh như trước kia.

tuy vào từng thời điểm của bệnh trong đó có phương pháp hiện đại
bệnh nhân sẽ có thể đạt được những phương pháp đúng cách
Bệnh nhân sẽ có cơ hội lớn trong việc kiểm soát tình trạng của bệnh.
Duy trì trạng thái tổn thương ít nhất trên cơ thể.
Tránh ảnh hưởng nặng nề đến tâm lý và cuộc sống.